Tại Bình Định, dự án khẩu trang nhân ái đã được khởi động. Mục tiêu của dự án là hướng tới tặng miễn phí 8 triệu khẩu trang y tế, góp phần phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là dự án mà Bộ Y tế, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp với Công ty Cổ phần Chăn nuôi CP Việt Nam thực hiện.
Số khẩu trang sẽ được tặng miễn phí cho các cán bộ, nhân viên ngành y tế, các chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng làm nhiệm vụ phòng chống dịch và những người dân nghèo khó khăn.